Ba người Việt Nam đầu tiên sẽ được tiêm vaccine Nanocovax.
Đây là vaccine COVID-19 đầu tiên của nước ta được đưa vào thử tiêm thử nghiệm lâm sàng trên người.
Sản phẩm do công ty Nanogen sản xuất.
Ba người này được chọn trong số 60 tình nguyện viên tuổi từ 18 đến 50 tham gia thử nghiệm trong giai đoạn một.
Sáng 17 tháng 12, vaccine COVID-19 Nanocovax do công ty công nghệ sinh học dược Nanogen phát triển.
Chính thức được tiêm thử trên người.
Toàn bộ quá trình tiêm được tiến hành tại Học viện Quân y.
Ba người đầu tiên được tiêm liều thấp nhất 25 microgram.
Sau tiêm sẽ theo dõi 30 phút xem có phản ứng lâm sàng nào hay không và tiếp tục theo dõi trong 3 giờ tiếp theo.
Nếu không có bất cứ phản ứng nào, các bác sĩ sẽ tiến hành tiêm cho người thứ hai và người thứ ba.
Ba người tình nguyện được tiêm đầu tiên sẽ được theo dõi trong 72 giờ trước khi tiêm cho những người tiếp theo.
Việc tiêm thử nghiệm giai đoạn 1 sẽ được tiến hành từ nay cho đến tháng 2 với 60 người tình nguyện.
Và chia làm ba nhóm theo liều từ thấp đến cao.
Ban lãnh đạo Học viện Quân y đã chuẩn bị sẵn sàng về cả con người.
Và cơ sở vật chất cho tất cả quy trình chuẩn.
Thực hiện thử nghiệm lâm sàng tuân thủ quy trình nghiêm ngặt và ứng phó với mọi tình huống.